Nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam ngày 18 tháng 11 năm.
1930 ngày mười tám tháng mười một năm 2019 và ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ngày mười tám tháng mười một.
Tối ngày 13 tháng 11 tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự và phát biểu tại Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại ngày hội, đồng chí Trương Hòa Bình bày tỏ sự vui mừng và đánh giá cao thành tích của các tổ dân cư phường Trần Hưng Đạo.
Trong công tác nâng cao chất lượng đời sống người dân, giữ vững an ninh trật tự, vệ sinh môi trường, an toàn giao thông và an toàn thực phẩm.
Mong muốn mỗi người dân trong khu dân cư tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, chung sức, chung lòng, thực hiện tốt đời sống văn hóa khu dân cư.
Tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng, điều hành của Chính phủ, Quốc hội, các cấp các ngành của thành phố Hà Nội cùng với sự ủng hộ của người dân.
Phường Trần Hưng Đạo sẽ thực hiện thành công nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, góp phần giữ vững hình ảnh người thủ đô thanh lịch, văn minh.
Góp phần vào sự phát triển của thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.